Thưa quý vị, vào 17 h 30 phút ngày 24 tháng 12, tại khu vực bản Co Phường, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Bốn, sinh năm 1992, trú tại xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tăng vật thu giữ gồm 4 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đi từ tỉnh Bắc Ninh đến huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La mua số ma túy trên để về sử dụng và bán kiếm lời.
Bốn là đối tượng đã có một tiền án về tội giết người, vừa chấp hành án 9 năm tù về lại tiếp tục phạm tội về ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 23 tháng 12 năm nay, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt 6 vụ.
Bảy bị can có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điển hình vào hồi 14 h 10 phút ngày 23 tháng 12, Công an thành phố Lạng Sơn đã triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Phạm Thị Oanh sinh năm 1965, trú tại phố Muối, phường Tam Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tăng vật 199 viên ma túy tổng hợp và một túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, trọng lượng 29,799 gam ma túy tổng hợp.
Một đường dây ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến trên 300 tỷ đồng đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra triệt phá.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi và Võ Thanh Bình, 31 tuổi, cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt, 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tang vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia, giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp công an các địa phương và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Bắt giữ đối tượng Trần Thanh Nguyên sinh năm 1993, chú xã Tân An, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh có hành vi cướp giật tài sản.
tăng vật thu giữ gồm năm sợi dây chuyền và một xe mô tô biển kiểm soát sáu mươi ba p một trăm bốn mươi một nghìn bốn trăm năm mươi hai
Qua điều tra bước đầu, Nguyên khai nhận chỉ trong ngày 24 tháng 12 trước khi bị bắt, đã cùng với một đối tượng khác tên thường gọi là Hận.
Thực hiện 5 vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre, huyện Cai Lậy và thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Công an tỉnh Tiền Giang thông báo những ai là bị hại của các đối tượng trên liên hệ với điều tra viên Trung tá Nguyễn Văn Bền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang, số điện thoại 0914 693 921 để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang tiếp tục khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng đối với hai bị can trong vụ án hình sự.
Tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ gây ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Hai bị can gồm Thảo Thị Chúa sinh năm 1979, trú tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang và Trương Văn Huấn sinh năm 1985, trú tại thành phố Hà Giang.
Trước đó vào hồi 17 h 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2021, tại thôn Lũng Làn, xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Công an huyện Mèo Vạc đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Binh, sinh năm 1985.
Cùng hai đối tượng khác đang có hành vi sử dụng thuốc nổ để khai thác đá.
Trái phép. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Binh, công an huyện Mèo Vạc thu giữ 45 thỏi thuốc nổ công nghiệp và 50 kíp nổ điện.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã xác định Chúa và Huấn là hai đối tượng đã bán số thuốc nổ trên cho Binh.
Đồng thời thu giữ tại nhà của Chúa và Huấn 48 thỏi thuốc nổ và 2.894 kíp nổ.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết.
Đến nay nước ta đã tiếp nhận khoảng 181,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ 110 đợt với tổng số 166,8 triệu liều.
Còn khoảng 14,7 triệu liều mới tiếp nhận đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Cập nhật đến 13 h 30 phút ngày 25 tháng 12, cả nước đã tiêm trên 144,5 triệu liều vaccine phòng covid mười.
cập nhật đến mười ba h ba mươi phút ngày hai mươi năm tháng mười hai cả nước đã tiêm trên một trăm bốn mươi bốn năm triệu liều vắc xin phòng covid mười chín
sau đó ngày hai mươi bốn tháng mười hai tiêm được chín trăm chín mươi ba ba trăm mười năm liều các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng
Để đạt được độ bao phủ mũi một cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng trong năm 2021.
Trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian và bắt đầu triển khai tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại.
đến ngày hai mươi bốn tháng mười hai số liều vắc xin phòng covid mười chín tiêm cho người từ mười tám tuổi trở lên là một trăm ba mươi hai tám trăm linh tám sáu trăm chín mươi sáu liều

Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 97,9% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 86,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 79% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 38,8% dân số.
Sau hai phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh tăng trở lại.
Tại kỳ điều chỉnh trong ngày hôm nay ngày.
Theo đó, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 470 đồng, RON 95 tăng 490 đồng một lít.
Tương tự, dầu diesel cũng tăng 240 đồng mỗi lít, dầu hỏa tăng 190 đồng mỗi lít.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có mức giá bán tối đa là 22.550 đồng một lít, RON 95 là 23.
dầu hỏa tăng bốn trăm bảy mươi đồng một lít ron chín mươi năm là hai mươi ba hai trăm chín mươi đồng một lít dầu diazen là mười bảy năm trăm bảy mươi đồng một lít
Dầu ma rút giữ nguyên là 15.740 đồng một kg.
Đáng chú ý, đây là kỳ cuối cùng điều chỉnh theo chu kỳ hai lần một tháng.
Theo Nghị định 95 có hiệu lực từ ngày 2 tháng 1 năm 2022.
Một tháng sẽ có 3 lần điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu vào các ngày mùng 1, ngày 11 và ngày 21.
Mỗi lần cách nhau 10 ngày thay vì 15 ngày như hiện nay.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay
Phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, tại đồng bằng sông Cửu Long, số ca nhiễm Covid-19 chuyển nặng liên tục tăng.
Trong khi nguồn oxy để cấp cứu điều trị đang thiếu hụt trầm trọng.
Khiến các cơ sở y tế đang gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu oxy y tế chủ yếu xảy ra ở những cơ sở điều trị covid mười chín.
Có điều kiện giao thông khó khăn.
Tại An Giang, hầu hết các cơ sở điều trị bệnh nhân Covid 19 nặng.
Đang thiếu oxy lỏng trầm trọng.
Hiện lượng oxy huy động tất cả các nguồn chỉ được 5 đến 10 tấn một ngày.
Chỉ đáp ứng khoảng 20 30 nhu cầu.
Còn tại một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đang rơi vào tình trạng tương tự.
Mỗi ngày đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 5 ca f.
Tỷ lệ chuyển nặng cần thở oxy cũng đang tăng nhanh.
Hiện các địa phương cũng đang khẩn trương phân tầng điều trị.
Ưu tiên oxy cho những khu vực cấp bách và kiến nghị chính phủ.
Sớm có giải pháp hỗ trợ vì số ca f tại khu vực này đang tăng nhanh.
Qua công tác nắm tình hình, công an phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vừa kiểm tra và phát hiện bắt giữ đối tượng Setko Dmitry, sinh năm 1988, quốc tịch Nga.
Đang có hành vi trồng, sản xuất và tàng trữ trái phép cây cần sa tại một căn nhà trên địa bàn.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều cây cần sa tươi kích thước cao.
Khoảng từ 1 đến 2 mét, được trồng và chăm sóc rất tinh vi ngay trong phòng ngủ.
Có lắp hệ thống tưới tiêu, đèn điện chiếu sáng và điều hòa nhiệt độ trong quá trình nuôi dưỡng.
Để cây phát triển. Ngoài ra thu giữ thêm 3 kg cần sa khô đã được bào chế thành phẩm.
Và nhiều tăng vật liên quan đến hoạt động trồng và sản xuất cây cần sa.
Đối tượng khai nhận cách đây khoảng 2 tháng đã mua hạt giống cần sa, phân bón hóa chất.
Các dụng cụ để bào chế cần sa trên mạng xã hội rồi mang về trồng và sản xuất ngay tại nhà ở thuê.
Việc trồng và bào chế cây cần sa, đối tượng đã có kinh nghiệm từ trước khi qua Việt Nam.
Số cần sa này đối tượng dùng để chia cho những bạn đồng hương đang sinh sống trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Hiện công an phường Hàm Tiến đang hoàn tất các thủ tục ban đầu, bàn giao đối tượng và tăng vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết thụ lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong ngày 25 tháng 12, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục điều tra.
Xử lý nhóm thanh niên tụ tập chuẩn bị đánh nhau tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Trước đó nhận được tin báo của người dân, có một nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí nguy hiểm tụ tập.
Chuẩn bị đánh nhau tại ấp Suối Trầu Ba, xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Công an xã Bình Sơn đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự huy động lực lượng nhanh chóng đến hiện trường.
Kịp thời ngăn chặn bắt giữ nhóm 13 đối tượng, thu giữ 20 hung khí và 14 xe máy các loại đem về trụ sở làm việc.
Nhóm đối tượng trên từ 15 đến 21 tuổi. Các đối tượng khai nhận ngày 23 tháng 12, đối tượng Danh có mâu thuẫn với một thanh niên.
Chưa rõ thân nhân lai lịch. Trong quá trình đánh bạc tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, đối tượng này hẹn tối sẽ qua nhà Tuyền đánh danh.
Do đang ở bệnh viện nên Danh gọi điện cho hai người bạn chuẩn bị hung khí và gọi người để nhờ nhóm thanh niên kia qua sẽ đánh lại.
Khoảng 21 giờ tối cùng ngày, sau khi ở bệnh viện về, Danh thấy ở sau nhà có khoảng 18 người cầm sẵn hung khí.
Dao tự chế chờ nhóm thanh niên bên kia qua, đến 22 h 10 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ.
Công an xã Bình Sơn đã lập hồ sơ vụ việc ban đầu và chuyển hồ sơ các đối tượng cùng tang vật cho đội điều tra tổng hợp.
Công an huyện Long Thành để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày 25 tháng 12, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại quán cơm tại số 139 đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Vụ cháy khiến nhiều hộ.
Trong khu vực bị ngắt điện. Theo đó, khoảng 7 giờ cùng ngày, người dân sống gần khu vực phát hiện lửa bốc lên từ phía trước quán cơm tấm.
Lúc này nhân viên trong quán tá hỏa chạy ra ngoài cùng người dân xung quanh tìm cách dập lửa nhưng không thành.
Nên đã trình báo cơ quan chức năng. Ngọn lửa bùng lên dữ dội kèm khói bốc nghi ngút rồi bén sang đường dây cáp điện.
Gây cháy lan vào phía quán cơm và tạo ra nhiều tiếng nổ.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường phong tỏa đường Đỗ Xuân Hợp.
Để phục vụ công tác chữa cháy. Sau hơn 15 phút, đám cháy được cảnh sát khống chế kịp thời, không cho lan rộng sang nhà dân liền kề.
Hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng làm phần trước cùng nhiều đồ đạc quán cơm tấm bị hư hại.
Hàng chục hộ dân sống trên đường Đỗ Xuân Hợp bị ngắt điện do ảnh hưởng của đám cháy.
Hàng đêm trên địa bàn quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, tổ công tác 363 thuộc đội cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động tiến hành tuần tra kiểm soát các tuyến đường trên địa bàn.
Công tác này đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Khoảng 19 h 30 phút, tổ công tác 363 công an quận 1 tp hcm đang tuần tra xử lý các trường hợp đậu xe lấn chiếm lòng lề đường.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ thì bất ngờ nhận được thông báo nhờ hỗ trợ qua bộ đàm từ lực lượng chức năng phường Bến Nghé.
Tổ 363 nhanh chóng đến hiện trường và ghi nhận một người đàn ông điều khiển xe ô tô 7 chỗ.
Mang biển kiểm soát 51H 18877 đậu xe giữa đường và có dấu hiệu tâm lý không ổn định.
Không chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng.
Người này đứng trên lề đường mặc cho phương tiện của mình đang gây ủng tắc giao thông.
Ít phút sau, người dân gần đó đã khuyên bảo người này ra làm việc với công an.
Lực lượng chức năng tiến hành đo nồng độ cồn, ghi nhận người này không sử dụng rượu bia.
Tuy nhiên anh ta vẫn còn biểu hiện tâm lý bất ổn, thậm chí nằm bệt xuống đường.
Nên lực lượng đã cho xe chuyên dụng đưa về phường.
Sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vì lỗi đổ xe trái quy định gây ủng tắc giao thông.
Với lỗi vi phạm này, mức phạt là 1,5 triệu đồng và bị tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Phương tiện là chiếc ô tô 7 chỗ được niêm phong đưa về trụ sở giải quyết.
Đây là một trong nhiều trường hợp mà lực lượng công an phát hiện xử lý kịp thời trong thời gian qua.
Và đã tiến hành là chia thành các tổ như tổ 363 tuần tra kiểm soát.
Tiến hành đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Hôm nay là chúng tôi là tổ chức ra quân là bao gồm là vừa tham gia điều tiết giao thông.
Lực lượng tại các khu vực trung tâm thành phố, nhất là khu vực nhà thờ Đức Bà.
Đồng thời tổ chức lực lượng 363 là đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là những trường hợp là.
Vừa qua là để xe trên lề đường là gây ùn tắc giao thông ở tuyến phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Và những trường hợp mà nồng độ cồn và đồng thời là kiểm tra hành chính những đối tượng nghi vấn.
Kể từ khi đồng loạt tổ chức ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tp hcm đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ có hiệu quả.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Từ khi lực lượng công an chính quy được tăng cường về đảm nhiệm các chức danh trong công an 58 xã.
Thuộc năm huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã phát huy được hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là thực hiện thu thập dữ liệu công dân, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Ngày 25 tháng 12, Công an tp Hcm tổ chức lễ công bố triển khai công an chính quy.
Tại 58 xã thuộc năm huyện trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thực hiện quyết định của Bộ Công an về chủ trương triển khai tổ chức công an xã chính quy.
Công an tp hcm đã khẩn trương rà soát nhân sự, tăng cường bổ sung trang thiết bị, đầu tư lực lượng công tác.
Tinh thông nghiệp vụ chính trị pháp luật, bồi dưỡng kiến thức kinh tế, xã hội, ngoại ngữ cho lực lượng công an xã.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy sau thời gian thực hiện sớm đi vào cuộc sống.
Tạo ra những thay đổi mạnh mẽ về chất lượng, hiệu quả công tác, đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an gắn bó, gần gũi với nhân dân, giúp đỡ nhân dân từ những công việc đời thường.
Đã trở nên thân thuộc với mỗi người dân thành phố.
Từ khi triển khai công an chính quy về xã đến nay, hoạt động các loại tội phạm đã được kiềm chế.
Nhiều băng nhóm tội phạm lợi dụng địa bàn nông thôn, các xã vùng ven giáp ranh, các tỉnh để ẩn náu.
Hoạt động đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Việc gần dân, bám cơ sở của lực lượng công an xã cũng đã giúp các địa phương kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trong thời gian qua, đặc biệt là thực hiện thu thập dữ liệu công dân, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và sản xuất cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Dù mới ra đời trong một thời gian ngắn, nhưng ứng dụng Help 114 đã được người dân thành phố Hồ Chí Minh biết đến.
Và sử dụng trên điện thoại thông minh với tính năng là nhanh, dễ nhớ, dễ thao tác.
H 114 đã cùng với Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đem lại hiệu quả trong xử lý cháy nổ cũng như tai nạn sự cố xảy ra trên địa bàn.
Health 114 có thể dễ dàng tìm kiếm và cài đặt trên App Store và Google Play.
Biết đến ứng dụng này, anh Nguyễn Viết Thuận ở xã Phong Phú, huyện Bình Chánh đã cài đặt về điện thoại của mình.
Ngày 26 tháng 10 năm 2021, tại một căn nhà chuyên chứa vật dụng tổ chức tiệc cưới trên đường số 3.
Khu dân cư ấp 5 xã Phong Phú bất ngờ xảy ra vụ cháy lớn.
Chỉ cần một thao tác kích hoạt Help 114, anh Thuận đã liên hệ và tương tác được với cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy. Lúc trước là báo cháy theo theo thủ công, hồi xưa thì gọi điện thì nhiều khi trên phòng cháy chữa cháy thì không biết là đó cháy lớn hay cháy nhỏ. Còn bây giờ thấy tại hiện trường livestream.
Nói chung là rất là hiện đại. Đó là một cái tính năng mà vượt trội để cứu nạn hoặc là những cái gì cũng rất là nhanh luôn á. Tôi thấy cái này rất là hợp lý và rất là tốt. Help 114 được tích hợp hơn 7.000 thông tin về các trụ nước, ao hồ, bến bãi để phục vụ công tác chữa cháy.
Khi cuộc gọi heo 114 được thực hiện, trực ban tại trung tâm sẽ quan sát, nhận định, đánh giá mức độ cháy.
Đồng thời sử dụng bản đồ số để liên hệ đến lực lượng chữa cháy, điểm lấy nước gần nhất.
Tìm và hướng dẫn lộ trình tiếp cận đám cháy nhanh nhất.
Đặc biệt có thể đưa ra quyết định chi viện từ các khu vực lân cận ngay từ đầu.
Nếu thấy cần thiết.
Trước đây chưa có ứng dụng này thì đội chữa cháy khu vực khi tới hiện trường phát hiện cháy lớn. Chúng tôi đã nhận được thông tin.
Vượt tầm kiểm soát mới báo tổng đài xin chi viện.
Kể từ khi đợt dịch lần thứ tư ngày 27 tháng 4 bùng phát, Việt Nam có đến 95% doanh nghiệp, đại lý lữ hành đóng cửa, 1.550 cơ sở lưu trú tạm dừng hoạt động, chuyển đổi ngành nghề, 100% điểm đến du lịch tạm dừng hoạt động và công suất xe lưu hành vận chuyển chỉ dưới 10%.